Kính thưa quý vị, Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ đối tượng Thạch Sơn.
Sinh năm 1984, ngụ tại phường 8, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, sau gần 20 năm lẩn trốn truy nã.
Vì hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 4 tháng 3 năm 2003, Thạch Sơn cùng đồng bọn điều khiển xe máy.
Theo hướng từ Bạc Liêu về Cà Mau để cướp giật dây chuyền.
Khi đi đến đoạn đường thuộc thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện một người phụ nữ đi cùng chiều có đeo một sợi dây chuyền.
Nên Thạch Sơn cùng đồng bọn áp sát, giật sợi dây chuyền rồi bỏ chạy.
Sau đó các đối tượng đem bán sợi dây chuyền lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan công an bắt giữ đồng bọn của Sơn, còn Thạch Sơn thì bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần 20 năm lẫn trốn, khuya ngày 29 tháng 1, Thạch Sơn bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Tại ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.